Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết đơn vị đang khẩn trương truy tìm đối tượng đã đập vỡ kính ô tô để trộm cắp tài sản hàng trăm triệu đồng.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh vào trưa ngày 4 tháng 4, một người đàn ông đỗ xe ô tô bên đường Lê Thánh Tông thuộc phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột để vào cửa hàng cắt tóc.
Ngay sau đó, một đối tượng đã tới gần rồi dùng vật cứng phá cửa kính lấy đi một túi ni lông đựng tài sản.
Sau khi phát hiện xe bị đập phá và mất tài sản, chủ xe đã trình báo với công an thành phố Buôn Ma Thuột để làm rõ vụ việc.